Hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người đối với hai bị cáo Hồ Văn Tín và Hồ Văn Chuyên ở xã Trà Phong, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo cáo trạng vào lúc 3 giờ sáng ngày 14 tháng 10 năm 2020, tại xã Trà Phong, bị cáo Hồ Văn Tín, Hồ Văn Chuyên và anh Hồ Văn Định cùng với một số người ngồi uống rượu ở bên đường.
Lời qua tiếng lại, Hồ Văn Định dùng tay xiết cổ Hồ Văn Tín, sau đó chuyên vào nhà người dân gần đó, lấy cây dựa đưa cho Tín chém Định bị thương.
Định bỏ chạy, Tín đuổi theo cầm dựa chém thêm một nhát vào đầu Định làm Định ngã xuống đường.
Sau khi chém người bị thương tích nặng, Tín bỏ về nhà.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hồ Văn Tín 8 năm tù giam, Hồ Văn Chuyên 1.
Năm tù treo.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Thị Huyền và hai vợ chồng Ca Krang, Hơ Đô cùng chú tại huyện Đắk Long để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đầu năm 2020, Phạm Thị Huyền bắt đầu hoạt động cho vay tiền thu lãi suất cao từ 144% một năm đến 216% một năm.
Huyền cho vay dưới hai hình thức là ngắn hạn và dài hạn.
Huyền tập trung cho những người dân tộc thiểu số, thiếu hiểu biết và khó khăn về nguồn vốn.
Nhưng lại có nhiều đất canh tác.
Những người này thường không có khả năng thanh toán nên phải bán đất cho Huyền để trả nợ.
Đến khoảng tháng 6 năm 2020, Huyền móc nối với vợ chồng Ca Krang và Hờ Đô là hàng xóm với Huyền để tìm người vay và trực tiếp giao dịch thỏa thuận.
Đối với khách đến vay tiền trực tiếp, Huyền thường viết giấy vay mượn tiền hoặc yêu cầu người vay viết giấy cho Huyền và thế chấp những giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Khi đến hạn nhưng không trả được thì người vay phải làm thủ tục sang nhượng đất cho Huyền.
Với những phương thức thủ đoạn đó.
Từ đầu năm 2020.
Đến tháng 2 năm hai nghìn.
Hai mươi hai, các đối tượng đã cho người dân vay hơn 300 lượt với số tiền cho vay là hơn 30 tỷ đồng, thu lời bất chính khoảng trên 3 tỷ đồng.
Ma túy vẫn luôn là con đường ngắn nhất dẫn đến nhiều loại tội phạm.
Không chỉ gây án để có tiền thỏa mãn cơn nghiện, mà trong nhiều trường hợp con nghiện bị loạn thần, không làm chủ hành vi, gây ra những vụ án kinh hoàng, trở thành mối lo của cộng đồng.
Phản ánh của phóng viên ANTV tại tỉnh Bình Định.
Giữa tháng 3 năm 2022, Tòa nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Lê Trọng Thanh.
chú xã Phước An, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định về tội giết người.
Điều đáng nói, thời điểm gây án, bị cáo này bị ngáo đá, không làm chủ hành vi của mình.
Bất ngờ gây ra vụ việc đau lòng, cướp đi tính mạng của một người không quen biết, phải nhận bản án 16 năm tù.